Thưa quý vị, theo kế hoạch năm học mới của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng.
Học sinh tại thành phố này sẽ khai giảng năm học mới theo hình thức trực tuyến như năm học trước.
Do tình hình của dịch bệnh có diễn biến phức tạp.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Đà Nẵng có 19 trường học đang được sử dụng làm khu cách ly tập trung.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó có nhiều cán bộ giáo viên và học sinh thuộc diện F hoặc trong các khu vực cách ly.
Vì vậy, lãnh đạo ngành giáo dục thành phố Đà Nẵng đã quyết định tổ chức lễ khai giảng năm học 2021-2022.
Hai theo hình thức trực tuyến.
Hai tuần học đầu tiên của năm học mới cũng dự kiến sẽ được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Tùy thuộc vào tình hình dịch bệnh, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố sẽ tiếp tục có hướng dẫn sau.
Trong năm học tới, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng sẽ tiếp tục triển khai các giải pháp.
Nhằm đảm bảo 100% học sinh tiểu học được học hai buổi một ngày.
Trong đó ưu tiên cho học sinh lớp 1, lớp 2.
Đà Nẵng cũng quyết định miễn học phí cho học sinh trong năm học này.